Bộ Chính trị giữ chức Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam khóa 15. Với 475 trên 475 đại biểu có mặt tán thành biểu quyết thông qua nghị quyết bầu Chủ tịch Quốc hội.
Theo đó, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội khóa 15 Trần Thanh Mẫn.
Đã được bầu giữ chức Chủ tịch Quốc hội khóa 15.
Theo quy định của Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn đã tuyên thệ nhậm chức trước Quốc hội.
Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15 vào chiều nay.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã trình bày trước Quốc hội.
Tờ trình của Chính phủ về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cảnh vệ.
Và tờ trình về dự án luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi.
Với luật quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Theo Bộ trưởng, qua 5 năm tổ chức triển khai thực hiện.
Các bộ ngành, Ủy ban nhân dân và công an các đơn vị địa phương.
Đã tổ chức triển khai thực hiện nghiêm túc, hiệu quả, góp phần quan trọng.
Trong bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được quá trình triển khai.
Thực hiện luật đã phát sinh một số bất cập, hạn chế vướng mắc.
Vì vậy cần thiết phải sửa đổi bổ sung các quy định về khái niệm vũ khí vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ để bảo đảm phù hợp với thực tiễn.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lào Cai vào sáng nay đã mở phiên tòa hình sự.
Sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Văn Vịnh, cựu bí thư tỉnh ủy Lào Cai.
Và bị cáo Doãn Văn Hưởng, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Cùng 15 bị cáo khác trong vụ án khai thác trái phép hơn 1,5 triệu tấn quạng apatit.
Theo cáo trạng, từ năm 2012 đến năm 2015, các bị can nguyên là lãnh đạo.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai và một số sở ngành liên quan.
Biết rõ diện tích 37.700 m hai.
Trong đó có 22.674 m hai nằm trồng lấn vào diện tích thuộc khai trường 18.
Được Bộ Công Thương phê duyệt quy hoạch quặng Apatit và biết thẩm quyền cấp phép.
Khai thác khoáng sản tại khai trường 18 thuộc Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Nhưng đã lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình làm trái công vụ.
Ký các văn bản trái quy định của pháp luật để cấp 37.700 m2 đất trên.
Cho công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại Lilama xây dựng dự án khách sạn.
Nhà hàng, tạo điều kiện cho các bị can thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại Lilama.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Apatit Việt Nam khai thác và tiêu thụ quặng trái phép.
Trị giá hơn 610 tỷ đồng.
Phiên tòa dự kiến sẽ kết thúc vào ngày 29 tháng 5.
Công an tỉnh Bình Định đã bắt được đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm Trần Lê Bảo An.
Tuổi ở thị trấn Phú Phong, huyện Tây Sơn, khi đang lẩn trốn tại tổ 2 phường Nghĩa Lộ.
Thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Đối tượng An có hai liên quan đến hai vụ cố ý gây thương tích tại huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Trong đó có một vụ dùng dao chém chủ nhà gây thương tích với tỷ lệ thương tật 36.
Công an huyện Tây Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm đối với Trần Lê Bảo An về tội cố ý gây thương tích.
Thông tin từ Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh, đơn vị vừa phát hiện và tạm giữ 7,8 tấn.
Thực phẩm đông lạnh không rõ xuất xứ, không có hóa đơn chứng mư từ, trị giá hơn 550 triệu đồng.
Cụ thể, kiểm tra điểm kinh doanh hàng hóa có địa chỉ tại phường Bình Chiểu, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Công tác gồm lực lượng quản lý thị trường và cảnh sát kinh tế công an tp Hồ Chí Minh phát hiện 7,8 tấn.
Thực phẩm đông lạnh là nội tạng động vật chưa qua sử dụng, không có hóa đơn chứng tử.
Không ghi hạn sử dụng, không ghi ngày sản xuất.
Tổ công tác đã tiến hành tạm giữ toàn bộ số hàng trên để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.